Đại hội thể thao toàn quốc đã đi đến những chặng đường cuối.
Khi mà số ngày thi đấu chính thức không còn nhiều.
Chính vì vậy mà sự cạnh tranh trên bảng tổng sắp huy chương đang diễn ra ngày một quyết liệt.
Hôm nay là ngày thi đấu thứ hai của môn wushu.
Bên cạnh các nội dung thao lưu với sự tinh tế uyển chuyển trong động tác.
Điêu luyện trong kỹ thuật của các nữ vận động viên là những màn so găng quyết liệt.
Những miếng đòn đẹp mắt của các nam vận động viên ở nội dung tán thủ.
Trong buổi chiều cùng ngày cũng đã diễn ra lễ trao 5 bộ huy chương.
Ở các nội dung tao lưu, nam đao nam, nam côn nữ, thái cực quyền dương gia nữ.
Kiếm thuật nam và kiếm thuật nữ.
Ở nội dung kiếm thuật nữ đã không có bất ngờ khi Dương Thúy Vi.
Gương mặt giàu thành tích của đoàn Hà Nội đã giành huy chương vàng với số điểm thuyết phục 9,6.
Các nội dung tiếp theo của môn ủ xu tiếp tục diễn ra đến hết ngày 9 tháng 12 tại cung thể thao quần ngựa.
Hôm nay, môn cử tạ cũng bước vào ngày thi đấu thứ hai với nhiều cuộc tranh tài hấp dẫn.
Ưu thế tiếp tục thuộc về các vận động viên đến từ đoàn chủ nhà Hà Nội.
Tính đến thời điểm hiện tại, ba vị trí dẫn đầu bảng tổng sắp huy chương của Đại hội Thể thao toàn quốc.
Vẫn không có gì thay đổi, lần lượt thuộc về các đoàn Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và quân đội.
Đoàn Đà Nẵng đã vượt qua đoàn Thanh Hóa, tạm vươn lên vị trí thứ tư chung cuộc.